Sáng nay, theo dự kiến, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường, gọi tắt là công ty Nhật Cường.
Vụ án có 15 bị cáo, trong đó có 8 bị cáo làm việc tại công ty Nhật Cường.
Theo cáo trạng, từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 5 năm 2019, Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường đã trực tiếp và chỉ đạo lãnh đạo nhân viên công ty thực hiện hành vi giao dịch mua bán trái phép, tổng số là 2.502 đơn hàng với hơn 255.000 sản phẩm, gồm điện thoại di động, máy tính, các loại máy nghe nhạc, đồng hồ thông minh, có tổng giá trị thanh toán hơn 2.927 tỷ đồng của 16 nhà cung cấp tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Trước đó năm 2014, Bùi Quang Huy chỉ đạo thành lập hai hệ thống sổ sách kế toán để theo dõi hoạt động kinh doanh của công ty.
Hành vi lập hai hệ thống sổ sách kế toán nêu trên đã bỏ ngoài sổ sách kế toán tài sản, nguồn vốn hoạt động thực tế của công ty Nhật Cường, vi phạm các hành vi bị nghiêm cấm theo quy định tại Điều 13 Luật Kế toán.
Với những hành vi vi phạm trên, chỉ tính phần nghĩa vụ nộp thuế trong các hoạt động kinh doanh của công ty Nhật Cường đã gây thiệt hại cho nhà nước gần 30 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong vòng một tuần, xét xử tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa điều tra làm rõ và ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Quang Vĩnh, chú huyện Tuyên Hóa về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong vòng một tuần xét xử tất cả các ngày trong tuần kể cả thứ bảy và chủ nhật